Từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, nay lại tiếp tục thực hiện hành vi cướp tài sản.
Đối tượng Phùng Nhật Linh, chú tại xã Nghĩa Ninh, thành phố Đồng Hới.
Vừa bị công an thành phố Đồng Hới của tỉnh Quảng Bình bắt giữ.
Trước đó vào ngày 20 tháng 10, Linh điều khiển xe mô tô gây ra vụ cướp giật túi xách.
Của chị Trương Thị Thùy Dung, trú tại tổ dân phố 10, phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới.
Cũng ngay trong tối cùng ngày, đối tượng tiếp tục điều khiển xe máy.
Và thực hiện hai vụ cướp giật tài sản của chị Trần Bảo Khánh và Phan Thị Hoài Thương.
Tăng vật thu giữ gồm một xe máy là phương tiện gây án, hai điện thoại và các tăng vật khác.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ thêm.
Hai viên nén hình tròn màu hồng và nhiều túi ni lông.
Chứa các tinh thể màu trắng, đối tượng Linh khai nhận là ma túy.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Vừa phát hiện xe ô tô khách chở hơn 2 tấn quần áo các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Số quần áo trên được đóng trên 30 bao tải chở trên xe ô tô khách biển kiểm soát 20B 000285 do tài lái xe.
Do lái xe Vũ Đình Hải trú tại huyện Phú Xuyên của thành phố Hà Nội điều khiển.
Khi đang di chuyển tại km 71 trên tuyến quốc lộ 21B thuộc địa phận xã Liêm Tuyền.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ hợp pháp.
Liên quan đến số hàng vận chuyển.
Bước đầu lái xe khai nhận trở thuê số quần áo trên từ Nam Định lên Thái Nguyên với giá 3 triệu đồng.
Những thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Với đối tượng Vũ Tuấn Hoàng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại P2603 A2.
Trung cư 176 Định Công, huyện đảo Hoàng Sa, thành phố Đà Nẵng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Cũng phạm tội cưỡng đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Cầu Giấy.
Thành phố Hà Nội là đối tượng Hoàng Thị Hà, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Đề.
Xã Hà Ngọc, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội đánh bạc.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Minh Thông, sinh năm 1969.
Hộ khẩu thường trú tại 44 ngõ 5 khu 3 Văn Quán, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an